Hôm nay 25 tháng 10, kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14 bước sang ngày làm việc thứ ba với nhiều nội dung quan trọng được bàn thảo.
Trong đó, Quốc hội sẽ bỏ phiếu kín để phê chuẩn việc miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đối với ông Trương Quang Nghĩa.
Và chức vụ Tổng Thanh tra Chính phủ đối với ông Phan Văn Sáu.
Cụ thể, buổi sáng, Quốc hội thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật quy hoạch.
Buổi chiều, sau khi trưởng ban công tác đại biểu báo cáo kết quả thảo luận tại đoàn đại biểu Quốc hội.
Về phê chuẩn việc miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đối với ông Trương Quang Nghĩa.
Và chức vụ Tổng thanh tra Chính phủ đối với ông Phan Văn Sáu. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc giải trình, tiếp thu ý kiến đại biểu Quốc hội.
Quốc hội sẽ thành lập ban kiểm phiếu, sau đó bỏ phiếu kín để phê chuẩn việc miễn nhiệm hai chức vụ trên.
Ngay trong buổi chiều hôm nay, kết quả kiểm phiếu sẽ được công bố.
Sau đó Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết về phê chuẩn việc miễn nhiệm.
Tiếp đó, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc sẽ trình bày tờ trình về phê chuẩn việc bổ nhiệm nhân sự.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải và Tổng thanh tra Chính phủ.
Các đại biểu Quốc hội sẽ thảo luận ở đoàn về nội dung này.
Cũng trong thời gian làm việc chiều nay, Quốc hội sẽ nghe trình bày tờ trình và báo cáo thẩm tra.
Về dự án luật bảo vệ bí mật nhà nước và dự án luật an ninh mạng.